Chọc vào không gây liệt mà cũng không chết, thậm chí là cũng không chảy máu, dị vật cứ xuyên vào sâu và ở trong như vậy.
Nhất là đinh ghim nhỏ, diện tích tiếp xúc nhỏ, không cần lực mạnh thì khó để lại dấu vết.
Còn nếu chọc đúng những đường đi có dây thần kinh thì liệt ngay lập tức, hoặc chọc đúng vào chỗ có liên quan đến hô hấp, tuần hoàn thì đứa trẻ có thể chết ngay.
Thật ra tình trạng hôn mê như thế này thì cũng là bị ảnh hưởng nặng rồi.
Ở những trường hợp tương tự, nếu phát hiện ra, đầu tiên cần kiểm tra xem bé bị nhiễm trùng không, sau đó sẽ phải cân nhắc chữa hết viêm nhiễm bằng kháng sinh hay vừa điều trị nhiễm trùng vừa tiến hành phẫu thuật lấy đinh ra.
Tuy nhiên với số lượng nhiều như thế, một cháu bé 3 tuổi như thế thì quyết định phẫu thuật cũng không dễ tí nào.
Bác sĩ Dũng phân tích.
Theo bác sĩ Dũng, những trường hợp như vậy sẽ để lại nhiều di chứng nguy hiểm, ví dụ như động kinh, có thể đi loạng choạng, phát triển chậm.
Di chứng về tinh thần thì khó chữa.
Cập nhật mới nhất về sức khỏe của bé gái bị người tình của mẹ găm đinh.
Tiếp đó, trưa ngày 21 tháng 1, bà Trần Liên Hương, Phó Giám đốc Bệnh viện Xanh Pôn cho biết, bé DNA 3 tuổi vẫn được điều trị tại khoa hồi sức tích cực nhi của bệnh viện.
Các bác sĩ vẫn đang dồn sức để cứu chữa cho bệnh nhi.
Theo bác sĩ Hương, khi bệnh nhi có diễn biến mới, bệnh viện sẽ thông tin sớm nhất có thể.
Trước đó vào ngày 20 tháng 1.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, ở.
Thôn 5, xã Thạch Hòa, Thạch Thất, Hà Nội về tội giết người, ra lệnh tạm giam trong thời gian 4 tháng.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội xác định Huyên đã có hành vi giết người theo điều 123 Bộ luật hình sự.
Điều tra ban đầu xác định vào tháng 9 năm 2021, Nguyễn Thị L, 27 tuổi.
Trú tại xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, cùng con gái là DNA, 3 tuổi, sống cùng Nguyễn Trung Huyên tại một nhà trọ ở xã Cần Kiệm.
Kể từ đó cho đến khi bé A phải cấp cứu hôm 17 tháng 1, Huyên đã 4 lần tác động vật lý khiến bé phải nhập viện.
Trong đó có một lần Huyên đổ thuốc độc vào chai nước để trong tủ lạnh, lừa để bé A uống.
Sau khi uống phải nước có độc, bé A phải vào Bệnh viện Nhi Trung ương cấp cứu.
Sau đó Huyên ép bé A phải nuốt đinh và nạn nhân.
Sau đó phải điều trị tại bệnh viện Thạch Thất.
Tới tháng 12 năm 2021, hắn say rượu và đánh bé gãy tay.
Đỉnh điểm là vào ngày 17 tháng 1 năm 2022, Huyên đã găm đinh vào đầu của bé A.
Luật sư nhận bảo vệ quyền lợi cho bé, chia sẻ nóng.
Luật sư Lê Hồng Hiển, đoàn luật sư Hà Nội cho biết, sau khi nhận được đề nghị của ông Đỗ Hữu Chức, ông nội của cháu A.
Ông và các cộng sự đã nhận bảo vệ miễn phí cho cháu.
Chi tiết khiến nhiều người rùng mình đó chính là chỉ khi tại cơ quan công an thì Huyên mới khai.
Lần gần nhất là khoảng 8 giờ ngày 17 tháng 1, khi mẹ của cháu bé đi làm, chỉ còn hai người ở nhà.
Huyên hỏi nhưng bé gái không trả lời nên đã tát nhiều cái.
Anh ta sau đó đã thực hiện hành vi tàn ác là găm nhiều đinh vào đầu của cháu bé.
Sau khi đóng đinh vào đầu cháu A, Huyên đưa cháu bé đến nhà của một người phụ nữ thường được Huyên, L nhờ trông cháu bé.
Sau đó quay về phòng trọ ngủ.
Thông tin này được báo Tuổi Trẻ dẫn tin từ cơ quan điều tra.
Hiện nay phía luật sư đã làm các thủ tục gửi đến cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội.
Và đang chờ cấp chứng nhận bào chữa theo quy định.
Ngay trong ngày 18 tháng 1, luật sư Hiển đã gặp gỡ đại diện của gia đình cháu bé để hỏi thăm sức khỏe của cháu.
Và chuẩn bị các thủ tục cần thiết để bảo vệ quyền lợi của cháu DNA.
Hiện cháu A vẫn đang trong tình trạng nguy kịch, hôn mê.
Chưa biết thế nào và phía bệnh viện cho biết cần đợi cháu có thể tỉnh lại được.
Đủ sức khỏe để có thể phẫu thuật lấy 9 đinh ghim ở trong đầu ra, luật sư Hiển nói.
Liên quan đến việc khởi tố đối với bị can Nguyễn Trung Huyên, luật sư Hiển cho rằng.
Sau khi triệu tập lấy lời khai và xác định có đủ căn cứ nên đã khởi tố đối tượng này về hành vi giết người.
Với những gì đã xảy ra với cháu A, có thể thấy hành vi của Huyên là cực kỳ dã man, man dợ.
Dư luận lên án phẫn nộ và không thể chấp nhận được.
Tôi cho rằng với việc bị khởi tố về tội giết người cùng các tình tiết tăng nặng như hành vi man dợ.
Dã man và nạn nhân là cháu bé mới 3 tuổi như vậy.
Thì đối tượng khó có thể thoát được mức án cao nhất là tử hình, luật sư Hiển nhận định.
Luật sư Hồng Hiển cũng nêu rõ, nếu cháu A tỉnh lại được hoặc chẳng may có tình huống xấu hơn.
Thì Nguyễn Trung Huyên vẫn bị xử xem xét, xử lý về hành vi giết người.
Nếu cháu tỉnh lại được thì tính chất mức độ nghiêm trọng sẽ thấp hơn so với hậu quả chết người xảy ra.
Tuy nhiên, kể cả khi cháu nhỏ có qua được thì hành vi của Huyên vẫn bị khởi tố.
Sau này truy tố về tội giết người và vẫn có thể đối mặt với mức án tử hình.
Bởi cháu có qua hay không nằm ngoài ý chí của kẻ thực hiện hành vi phạm tội.
Chưa kể, hành vi mang tính chất man dợ, có nhiều tình tiết tăng nặng.
Luật sư Hiển nêu và cho rằng đây mới là nhận định ban đầu.
Cần chờ thêm kết luận điều tra sau này để có thể đánh giá cụ thể.
Vị luật sư này cũng nhấn mạnh, kể cả trong trường hợp Nguyễn Trung Huyên có sử dụng chất cấm.
Hay chất kích thích nào đi chăng nữa cũng không thể loại trừ trách nhiệm hình sự đối với hành vi giết người đã gây ra.
Vị luật sư nhấn mạnh thêm, hiện nay vụ việc mới đang được điều tra và chưa có thông tin chính thức.
Tuy nhiên, nếu như một số thông tin không chính thức trong 2 ngày qua là đúng.
Thì đây là hành vi cực kỳ man dợ.
Và còn man dợ hơn rất nhiều vụ án mà người yêu của bố bạo hành bé gái 8 tuổi dẫn đến tử vong ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bởi đây là một chuỗi các hành vi tàn ác cháu bé, từ cho nuốt các ốc vít, thuốc trừ sâu, đánh gãy tay cho đến găm đinh vào đầu.
Thưa quý vị, những gì mà N.A đã phải trải qua khi sống cùng người tình của mẹ khiến tất cả phải lặng người.
Từ một đứa trẻ vui vẻ, khỏe mạnh, nay nằm im trên giường bệnh, không rõ sống chết.
Bà Đỗ Thị Lợi, bà nội của bé gái, đã khóc suốt từ khi mà hay tin cháu lại vào bệnh viện.
Bà Lợi đau đớn nhớ lại những lần nài nỉ mẹ bé A để cho cháu được về mình nuôi.
Mặc cho gia đình ngăn cản nhiều lần, nhưng mẹ cháu vẫn cố tình đem đi.
Nhiều lần tôi giữ và ôm cháu trong sự bất lực tuyệt vọng. Trong khoảng thời gian dài, không ai biết tung tích của hai mẹ con cháu ở đâu.
Bà nội bé cũng khẳng định, khi sống cùng ông bà nội.
Cháu bé vẫn rất khỏe mạnh, vui vẻ, hoạt bát.
Tuy nhiên, chỉ vài tháng sống cùng với mẹ thì nhiều lần phải nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Và những lần cháu A xảy ra chuyện, mẹ cháu đã nhiều lần giấu gia đình bên nội.
Tuy nhiên, chỉ đến khi không còn tiền đưa con đi cấp cứu, phải vay mượn nhà nội.
Thì người thân của cháu mới biết cháu xảy ra chuyện.
Và những lần cháu A nhập viện, gia đình cũng đã không muốn làm lớn chuyện.
Không truy vấn sâu vì muốn để mẹ cháu về cùng chồng.
Nuôi dạy các cháu để các cháu không chịu cảnh thiếu thốn tình cảm.
Thế nhưng tất cả đều không thành.
Chị L mẹ cháu A vẫn quyết tâm đi theo NTH và chuyển đến sống với nhau như vợ chồng và mang theo bé A.
Dù sống cùng mẹ, nhưng ông nội cháu vẫn thường xuyên sang thăm.
Mỗi lần như thế, bé A đều bảo, ông đón cháu về ở với ông, cháu không muốn ở với mẹ nữa.
Những lời nói tưởng chừng như vô thưởng vô phạt của một đứa trẻ 3 tuổi.
Nhưng lại như một lời cầu cứu.
Ông Chức, ông nội của bé A, nói trong nước mắt.
Từ lúc biết tin cháu bị đinh găm vào đầu, tôi không còn tâm trạng nào nghĩ đến con dâu nữa.
Tôi chỉ mong chính quyền, cơ quan chức năng sớm vào cuộc để làm sáng tỏ vụ việc.
Những lần trước tôi bỏ qua, nhưng lần đầu tiên tôi báo công an vì quá đau xót khi thấy cháu gái tôi bị như vậy.
Tôi mong cháu tai qua nạn khỏi, mong cơ quan chức năng sẽ xử lý nghiêm đúng người đúng tội, ông Chức nói.
Theo ông Chức, gia đình ông cũng không trách con dâu.
Trước khi về làm dâu, L cũng là một người ngoan ngoãn, yêu thương chồng con.
Nhưng không hiểu lý do gì lại để cháu A bị tác động vật lý nhiều lần như vậy.
Những tin tức mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời.